Tỉnh ủy An Giang tổ chức lễ phong tặng, truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng cho các mẹ và trao tặng huân huy chương độc lập cho gia đình có nhiều liệt sĩ, trao tặng, truy tặng huân huy chương và bằng khen Thủ tướng Chính phủ về thành tích kháng chiến.
Tại buổi lễ, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, ông Nguyễn Thanh Bình, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã trao quyết định phong tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho bà Nguyễn Thị Hến, xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên đã có nhiều cống hiến, hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc.
tại buổi lễ thượng ủy quyền của chủ tịch nước ông nguyễn thị hến phó bí thư tỉnh ủy chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh an giang đã trao quyết định phong tặng danh hiệu vinh sự nhà nước bà mẹ việt nam anh hùng cho bà nguyễn thị hến xã thới sơn huyện tịnh biên đã có nhiều công hiến hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc bảo vệ tổ quốc